Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm kết nối yêu thương.
Trong 30 năm qua, Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã vận động được gần 126 tỷ đồng.
Chăm lo cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Từ năm 1989 đến nay, Hội Phụ nữ Từ thiện Tp Hcm đã vận động thực hiện các chương trình.
Cứu trợ xã hội, chương trình học bổng dạy nghề, chương trình tín dụng cho phụ nữ.
Xây dựng 289 căn nhà tình thương, 76 cây cầu giao thông nông thôn với kinh phí trên 10 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, đồng chí Võ Thị Dung, Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm nhấn mạnh.
Việc làm của Hội Phụ nữ từ thiện tp hcm là một việc làm thiết thực của những nhà hảo tâm.
Giàu lòng nhân ái, tự nguyện làm công tác xã hội, góp phần cùng chính quyền và nhân dân thành phố.
Thực hiện chính sách an sinh xã hội đối với những người có hoàn cảnh khó khăn, bất hạnh.
Người già neo đơn, trẻ em mồ côi cơ nhở trên địa bàn thành phố.
Thay mặt Ủy ban Nhân dân tp Hcm, đồng chí Võ Thị Dung trao cờ truyền thống cho Hội Phụ nữ từ thiện thành phố.